Trước đây đã có một thời gian dài bị mai một.
Đến năm 2007, với nỗ lực của chính quyền địa phương cùng nhân dân.
Lễ hội xuống đồng đã được phục dựng lại hầu như nguyên bản.
Mặc dù thời gian phục dựng, duy trì tổ chức chưa lâu.
Nhưng lễ hội này đã trở thành sự kiện văn hóa, thể thao và du lịch của thị xã Quảng Yên nói riêng.
Và của tỉnh Quảng Ninh nói chung.
Lễ hội xuống đồng năm nay thì là.
Có một cái điều đặc biệt, tức là.
Sau 10 năm kể từ ngày phục dựng năm 2000.
Đến nay thì thị xã đứng ra tổ chức.
Do vậy, lễ hội năm nay với quy mô rất là được tổ chức.
Với quy mô là cấp thị xã.
Và trong đó đặc biệt là với chủ đề là về miền di sản văn hóa.
Do vậy chúng tôi đã chuẩn bị rất là kỹ từ những cái khâu công tác chuẩn bị.
Cho đến các nội dung trong lễ hội.
Và đặc biệt là.
Lễ hội xuống đồng năm nay.
Ngoài những nghi lễ chính của phần lễ.
Thì phần hội đặc biệt là có cái giải bơi thuyền trải.
Trong lễ hội xuống đồng của tứ xã vùng đảo Hà Nam.
Như bao lễ hội khác.
Lễ hội xuống đồng gồm hai phần chính là phần.

Lễ thường bắt đầu diễn ra vào ngày 12 tháng 6 âm lịch, tùy theo thời vụ của vụ mùa từng năm mà chọn ngày mở lễ.
Chính ngọ ngày 12, các vị cao niên trong làng làm lễ tế yết, xin thành hoàng làng cho phép mở lễ hội.
Dạng sáng ngày hôm sau, làm nghi lễ tế thần nông tại đỉnh cốc.
Hội này thường người ta tổ chức là một năm một lần, nhưng nó cũng do quá trình nhiều cái tác động ấy, cho nên là cái lễ hội này cũng bị mai một.
Và đến năm 2007 thì được sự giúp đỡ của phường văn hóa và sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thị xã, thì lúc đó là huyện Yên Hưng và bây giờ là thị xã Hoàng Yên.
Xã Phong Cốc lúc đó và phường Phong Cốc ngày nay thì cũng đã phối hợp với lại các cơ quan chức năng để tiến hành phục dựng lại.

Và từ lúc phục dựng đến nay thì.
Năm 2009, địa phương cũng tiến hành tổ chức duy trì và đến 2013 với quy mô của địa phương tổ chức.
Thế và năm nay thì lễ hội diễn ra được cái sự quan tâm chỉ đạo của thị xã đã đưa cái lễ hội xuống đồng vào cái quy mô tổ chức cấp thị xã và được các 5 phường xã trên địa bàn thị xã tham gia.
Nó cũng là một cái nét mới thu hút nhiều cái sự quan tâm của nhân dân và du khách thập phương của cái lễ hội này.
nó cũng là một cái nét mới thu hút nhiều sự quan tâm của nhân dân và xuất khách thập phương của lễ hội

Vụ cái quốc thái dân an qua quá trình.

Có lễ mặn, cũng có hoa quả, cũng có văn tế. Mà tế lễ này thì.

Phần hội bao giờ cũng được nhân dân đón đợi nhất, đặc biệt là các hoạt động thi bơi thuyền trải.
Trình tự mỗi keo bơi diễn ra như sau.
Ở trước cửa đình dưới chân cột cờ hội được bố trí một trống đại của ban tổ chức và vạch xuất phát thi chạy chèo.
Mỗi đội chọn một người khỏe, chạy nhanh, có nhiệm vụ cầm chải chạy xuống đưa cho đội mình đang chờ dưới bến sông.
Khi người cầm trịch hô xuất phát và phất cờ hiệu, các vận động viên chạy chèo chạy nhanh từ cửa đình xuống bến sông, đưa chèo cho người lái trải.
Trống đại thúc liên hồi, nhân dân xung quanh hò reo cổ.
Vũ người chạy trèo.
Hội thi bơi trải được tổ chức cho cả nam và nữ, diễn ra trong 3 buổi.
Buổi thứ nhất diễn ra ngay sau lễ tế yết, gọi là bơi yết.
Buổi thứ hai vào sáng ngày hôm sau, sau nghi lễ cấy xướng đồng gọi là bơi giải hà.
Buổi thứ ba diễn ra vào buổi chiều sau khi tế giã, gọi là bơi giã hội.
Thường thì mỗi buổi bơi bao gồm 3 keo bơi.
Keo thứ nhất là bơi bằng dầm, keo thứ hai bơi bằng sào.
Keo thứ ba có thể bơi bằng dầm, cũng có thể bơi bằng sào, tùy theo quy định của làng xã từng năm.
Tất cả những người tham gia bơi trải phải tham gia tập luyện trước đó hàng tuần.
Trước khi thi phải ăn chay, tắm rửa sạch sẽ, với quan niệm những người dự thi được vào đất thánh thần.
Không những thế, họ phải là những người có kinh nghiệm trong nghề sông nước để có thể mang lại thắng lợi cho làng mình.
Đối với cư dân vùng đảo Hà Nam, thắng thua trong cuộc thi bơi cũng là mục đích rất quan trọng mà các đội mong muốn đạt được.
Bởi vì thắng lợi không những mang vẻ vang về cho làng xã.
Mà còn có niềm tin về sự ưu ái của các vị tiên công, thần nông cho làng xã mình một vụ mùa, đồng đầy lúa thóc, thuyền đầy cá tôm.
Đặc biệt trong lúc lễ trải này là rất háo hức được xuống bơi.
Có nghĩa là chỉ chờ, có nghĩa là tiếng trống khai hội.
Tôi đã tham gia bơi của cái lễ hội này từ năm 2001 đến bây giờ.
Năm nay tôi 59 tuổi nhưng tôi vẫn tham gia được.
Đấy, tôi đang nằm ở ngoài Hòn Gai.
Nhưng mà khi có lễ hội báo là tôi lại xin nghỉ cơ quan, tôi về tôi tham gia.
Đấy, còn rất háo hức có nghĩa là cả gia đình, có nghĩa vợ con đều có nghĩa là làm công tác chuẩn bị để cho đi ăn và tập.
Với một người là xa quê hơn 40 năm nay thì về đây dự cái lễ hội này.
Với mình cảm thấy rằng là đây là một cái truyền thống tốt đẹp mà mình rất là tự hào với quê hương của mình.
Và cũng rất mong rằng là cái truyền thống này.
Sẽ được tiếp tục hàng năm mãi mãi để kích thích nhân dân xuống đồng.
Để làm sao xây dựng cái đảo Hải Nam ngày càng tốt đẹp và phát triển mạnh hơn.
Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng đua thuyền là lễ hội phổ biến của cư dân nông nghiệp khu vực Đông Nam Á.
Mang nhiều ý nghĩa gắn với việc thờ thần nước.
Tục cầu nước và tín ngưỡng phồn thực.
Tuy nhiên, hội đua thuyền trải trong lễ hội xuống đồng ở vùng đảo Hà Nam, Quảng Yên.
Lại không mang ý nghĩa như vậy.
Mà chủ yếu mong muốn tái hiện lại các sự kiện lịch sử của dân tộc.
Như chiến thắng Bạch Đằng của ông cha năm xưa.
Hay tái hiện lại quá khứ xa xưa khi các vị tiên công về đây quay đê lấn biển.
Vô địch môn bơi sào.
Hàng đầu người dân ở đây quan tâm phải là công tác thủy lợi.
Phải là công tác chống chọi với lại bão biển, với sóng biển để bảo vệ đê điều.
Thế muốn làm thủy lợi, muốn làm đê điều thì cả cái tổng này, cả cái đảo này phải hợp sức lại.
Một xã, một thôn không làm nổi.
Cho nên là cái tính đoàn kết, cái tính cộng đồng của cái vùng đảo Hải Nam này rất cao.
Cái bơi chải của nó chính là nó thể hiện cái tính cộng đồng.
Cái tính đoàn kết, cái tính cộng đồng.
Đấy, chúng ta thấy đấy.
Cái chải nào mà tất cả là gì? Thống nhất như một, vuốt xào như một, đều tăm tắp, vuốt dầm như một.
Thì cái chải bao giờ cũng đi nhanh.
Bên cạnh hoạt động thi bơi chải đầy sôi động.
Thì chương trình giao lưu văn nghệ vào buổi tối tại sân Đình Cốc.
Cũng thu hút được sự tham gia đông đảo của người dân và du khách.
Lễ hội năm nay có khá nhiều hoạt động, đặc biệt là chương trình chiếu chèo sân đình.
Với sự tham gia của các nghệ sĩ chuyên nghiệp và những nghệ sĩ không chuyên.
Chương trình có nhiều tiết mục văn nghệ truyền thống.
Như hát sẩm, trèo, ca trù, hát đúm, hò biển, các tiết mục diễn sướng dân gian.
Đây là một hoạt động ý nghĩa nhằm đưa văn hóa truyền thống đến gần với quần chúng.
Năm nay chúng tôi đưa cái chiếu chèo sân đình.
Là một trong những hoạt động văn hóa tạo cái điểm nhấn cho lễ hội.
Chiếu chèo sân đình thì đã có từ rất lâu đời, gắn với các ngôi đình.
Để đưa cái chiếu chèo sân đình vào phục vụ nhân dân.
Thì cũng là một cái hoạt động văn hóa hướng về cội nguồn.
Cũng như là để nhân dân hiểu biết thêm về cái nghệ thuật truyền thống của cha ông ta.
Cũng như là cái nghệ thuật chèo gắn với các đình làng Việt.
Năm nay thì có vẻ là chương trình.
Bơi thì mở rộng hơn, đông vui hơn.
Và có văn nghệ đến để phục vụ bà con.
Thì đây cũng là một cái điểm rất là mới.
Những hoạt động sôi nổi diễn ra trong suốt lễ hội.
Thể hiện tinh thần đoàn kết, gắn bó, thống nhất cao trong cộng đồng để làm thủy lợi.
Chống chọi với thiên nhiên, bảo vệ đê điều, mùa màng, làng xóm, chống giặc ngoại xâm.
Đối với các cái lễ hội thì xã cũng có rất nhiều các cái trăn trở.
Để mà nâng tầm cái lễ hội và gắn với phát triển du lịch của địa phương.
Thì đây cũng quả là một vấn đề mà chúng tôi cũng đang rất là chú trọng để nghiên cứu.
Tuy nhiên thì với những cái thành công của cái lễ hội xuống đồng hôm nay.
Nó cũng là một cái nền tảng để tạo thêm cái niềm tin.
Cũng như là một cái bước tiến mới để chúng tôi có thể đưa vào các biện pháp, giải pháp.
Để làm sao nâng tầm cái lễ hội mà gắn với du lịch để phát triển về kinh tế xã hội của địa phương.
Lễ hội xuống đồng là một trong những lễ hội lớn của thị xã Quảng Yên.
Nhằm phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, khởi dậy lòng tự hào về lịch sử của cha ông.
Đồng thời thiết thực phục vụ nhu cầu tín ngưỡng.
Giữ gìn các giá trị văn hóa tinh thần của người dân và du khách thập phương.
Quý vị thân mến, không gian lịch sử văn hóa của vùng đất Quảng Yên là một di sản.

Đủ về không gian lịch sử văn hóa nơi đây sẽ góp phần giáo dục truyền thống yêu quê hương đất nước.
Cho các thế hệ trẻ, gìn giữ các lễ hội nói riêng và các phong tục truyền thống nói chung.
Không những góp phần bảo lưu các nét đẹp văn hóa mà còn củng cố hơn nữa tình yêu và niềm tự hào.
Với lịch sử hào hùng của dân tộc.
Vùng đất Tiên Công huyền thoại không chỉ là nơi lưu giữ các di tích, địa danh lịch sử.
Làng nghề truyền thống và các lễ hội dân gian. Nơi đây còn là vùng đất sinh ra nhiều người con ưu tú.
Trong đó có nghệ nhân đóng tàu Lê Đức Chắn. Đến nay, ông là người duy nhất còn nắm giữ được công thức.
Đóng thuyền ba vách buồm cánh dơi. Loại thuyền đặc biệt đã đóng vai trò quan trọng trong chiến thắng.
lễ hội dân tộc
Lừng của vua tôi nhà Trần trên dòng sông Bạch Đằng huyền thoại.
Những âm thanh của tiếng đục, tiếng cưa, tiếng búa nện, tiếng máy mài gỗ đã trở nên quá quen thuộc.
Ở ngôi làng có truyền thống hàng trăm năm đóng tàu thuyền. Thế nhưng đây không phải công đoạn làm một chiếc thuyền đi biển như bình thường.
Mà chỉ là mô hình thuyền với tỷ lệ thu nhỏ. Cặm cụi và tỉ mỉ với từng chi tiết.
Đã bao năm nay, nghệ nhân Lê Đức Chắn vẫn miệt mài làm ra những con thuyền ba vách cánh rơi đặc biệt này.
Đến nay chẳng còn ai dùng loại thuyền này đi biển, nhưng ông vẫn cố gắng lưu lại hình ảnh để con cháu biết về chiếc thuyền đã xuất hiện trong lịch sử oai hùng của dân tộc như thế nào.
Điểm đặc biệt của con thuyền ở chỗ, nếu các loại thuyền buồm khác chỉ chạy được xuôi theo hướng gió, thì thuyền ba vách cánh dơi chạy được cả ngược gió và xuôi gió.
Xã hội ngày càng hiện đại.
Người ta sáng chế ra nhiều loại thuyền mới, nhưng với niềm tự hào về truyền thống quê hương, ông Chắn vẫn tiếp tục đóng những con thuyền gỗ ba vách để mong mọi người luôn nhớ về hình ảnh và ý nghĩa của nó.
Tại sao mà tôi lại say mê vào nghề và lại nhớ được tất cả những cái mực của các cụ đã truyền dạy?
Vì là cha ông đã nuôi tôi bằng cái rìu, cái búa khôn lớn và có con có cháu.
Ăn học rất tốt và đó là những cái để mà tri ân tổ tiên, để giữ lấy nghề, để truyền nghề, truyền lửa cho thế hệ đằng sau. Đó là một cái trách nhiệm, là một nhiệm vụ của một người con người cháu trong dòng họ.
Cả làng hiện giờ chỉ còn ông Chắn là người duy nhất có thể đóng được một con thuyền ba phách cánh rơi hoàn chỉnh.
Lo lắng sau này con cháu quên mất truyền thống và một thời hào hùng của cha ông Chắn cẩn thận ghi chép lại các thông số kỹ thuật trên bản vẽ để bất cứ người thợ thuyền nào khi nhìn vào cũng có thể đóng lại được.
Những chiếc thuyền ông đã đóng có thể sẽ hỏng trong vài chục năm nữa.
Ông Chắn cũng có thể sẽ không còn đủ sức khỏe để tiếp tục công việc.
Nhưng những bản vẽ này sẽ là thứ quý.
Giá mà ông cố công lưu lại cho con cháu sau này.
Đã từng có thời gian, ông Chắn và gia đình không thể gắn bó với thuyền, với biển vì cuộc sống mưu sinh.
Nhưng với bất kỳ người dân sông nước nào, vị mặn mòi của biển, cái lênh đênh sóng nước đã ăn sâu vào tiềm thức.
Để rồi dù đi đâu hay làm gì cũng chẳng thể quên được.
Ông Chắn lại quay về với nghề đóng thuyền, cái nghề đã nuôi sống cả gia đình và dạy ông nhiều bài học quý giá.
Đến nay, như một điều rất đỗi tự nhiên, con cháu ông ai nấy đều thạo nghề và tự hào về truyền thống của quê hương.
Thì đóng tàu nhà mình làm nhiều đời, bố mình làm nhiều đời rồi.
Thì mình cũng bố mẹ truyền lại rất nhiều bí quyết về đóng tàu.
Chẳng hạn như cái thuyền Ba Vác, thuyền cổ chạy ngược nước.
Ngược sóng đấy là ngược gió đấy là có nhiều cái mực thước bố mình đã truyền lại cho mình và đã ghi để trong bộ nhớ của mình.
Sau này nếu cần đến thì phát huy thêm.
Những chiếc thuyền đã từng hiên ngang trước sóng gió, trước quân địch, giờ nằm bình yên bên bến sông quê.
Thuyền buồm dường như là một điều gì đó đã rất xa xôi với người trẻ.
Chỉ những người cùng thời với nghệ nhân Lê Đức Chắn là còn biết giương buồm ra khơi như thế nào.
Những lúc nhàn rỗi, ông Chắn lại ra bến sông, nơi con thuyền ba vách cánh rơi mới hoàn thành cách đây ít lâu, đang neo một mình giữa những chiếc thuyền sắt to lớn.
Ông và người anh em xưa kia lại cùng nhau kéo lên cánh buồm.
Gặp buổi thủy triều lên thì dong thuyền ra sông.
Hưởng cảm giác hạnh phúc và tự do.
Khi nước sông cạn, ông và bạn lại lặng lẽ ngồi nhìn cánh buồm đỏ đang đợi gió lên, nhắc lại đôi ba câu chuyện cũ.
Câu chuyện về một thời cha ông oanh liệt và câu chuyện của chính ông với những người bạn đồng niên về con thuyền đã từng gắn bó gần hết cuộc đời, lênh đênh sông nước.

Từng coi thuyền và biển như nhà.
Ngoài các loại hải sản tươi ngon nổi tiếng nhờ lợi thế giáp biển, nơi đây còn gây ấn tượng với du khách nhờ món nem chạo rất khác lạ so với nhiều vùng miền khác.
Mời quý vị cùng tìm hiểu những điểm làm nên sức hấp dẫn của món ăn này trong chương trình hôm nay.
Nem chạo hay còn gọi là nem thính vốn là một món ăn độc đáo ở nhiều tỉnh thành miền Bắc.
Không thiếu vùng có nem chạo ngon, nhưng nem ở đất Quảng Yên này vẫn luôn có những điều khác biệt, tạo nên hương vị đặc trưng mà chỉ nơi đây mới có.
Nguyên liệu chế biến rất gần gũi và quen thuộc, bao gồm các thành phần chính là bì lợn, thịt lợn và thính gạo.
Chỉ từ những nguyên liệu đơn giản ấy, người dân nơi đây đã khéo léo chế biến nên một món ăn ngon miệng, đậm chất quê hương.